Cách ly người về quê ăn Tết, chuyên gia y tế nói không cần thiết. Dịch vụ chăm sóc F0 xuyên Tết giá hơn 2 triệu đồng một ngày. Người từ Trung Quốc nhập cảnh về Lào Cai ăn Tết phải cách ly 7 ngày. Cuộc di cư Tết Nguyên đán Covid-19 lần 3 tại Trung Quốc. Phát hiện 13 đột biến trên Omicron chống lại quy luật tiến hóa tự nhiên.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thanh Thảo rất vui được đồng hành cùng quý vị và các bạn trong chương trình ngày hôm nay.
Để mở đầu bản tin tối nay ngày 25 tháng 1, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi số liệu ca mắc COVID-19 mới nhất vừa được chúng tôi cập nhật.
Bản tin tối của Bộ Y tế cho biết, ngày 25 tháng 1, Việt Nam ghi nhận 15.743 ca nhiễm mới.
Thông tin các ca nhiễm mới, tính từ 16 h ngày 20 tháng 1 đến 16 h ngày 25 tháng 1.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19, ghi nhận 15.743 ca nhiễm mới, trong đó có 44 ca nhập cảnh và 15.699 ca ghi nhận trong nước, tăng 1.392 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 10.733 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.956, Đà Nẵng 989, Hải Phòng 704, Thanh Hóa 600.
Hưng Yên 623, Bắc Ninh 560, Bắc Giang 445, Quảng Ngãi 400, Hải Dương 397, Hòa Bình 386, Vĩnh Phúc 385, Bình Định 374, Phú Thọ 370, Bến Tre 352, Nam Định 337, Bình Phước 335, Quảng Ninh 322, Thừa Thiên Huế 305, Đắk Lắk 303, Quảng Nam 301, Thái Nguyên hai trăm.
Thái Bình 267, Nghệ An 263, Lâm Đồng 225, Lào Cai 202, Khánh Hòa 200, Cà Mau 200, Quảng Bình 186, Con Tum 178, Sơn La 152, Vĩnh Long 151, Tây Ninh 146, Bạc Liêu 146, Hà Nam 138, Trà Vinh 123, Yên Bái 114, Hà Giang 104, Thành phố Hồ Chí Minh 99.
Điện Biên 80, Bình Thuận 77, Tuyên Quang 70, Hậu Giang 69, Bà Rịa Vũng Tàu 68, Bình Dương 61, Quảng Trị 59, Đồng Tháp 52, Phú Yên 50, Đắk Nông 48, Cần Thơ 42, Long An 38.
Lai Châu 37, An Giang 35, Bắc Cạn 34, Ninh Bình 34, Cao Bằng 34, Ninh Thuận 34, Đồng Nai 31, Kiên Giang 26, Sóc Trăng 12, Tiền Giang 11.
lai châu ba mươi bảy an giang ba mươi một cao bằng ba mươi một kiên giang ba mươi hai cao bằng ba mươi một cao bằng ba mươi hai
lai châu ba mươi bảy an giang ba mươi một cao bằng ba mươi một cao bằng ba mươi một cao bằng ba mươi hai
lai châu ba mươi bảy an giang ba mươi một cao bằng ba mươi một cao bằng ba mươi một cao bằng ba mươi hai
Nai 99 717, Tây Ninh 87 435. Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi.
Quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Thưa quý vị, việc chính quyền xã Thành Phong, huyện miền núi Như Xuân, Thanh Hóa.
Dựng lều lán phục vụ cách ly đã khiến nhiều người dân xa quê hoang mang.
Trước tình hình chỉ còn vài ngày nữa là đến dịp Tết Nguyên đán.
Dịp người dân trở về quê hương sum họp đông nhất.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Đã lên tiếng về vụ việc.
Ông cho rằng việc cách ly người dân làm ăn xa trở về địa phương ở lều láng.
Về mặt thực tiễn là không cần thiết.
Từ đầu tháng 1 năm 2022, chính quyền và nhân dân xã Thanh Phong, huyện miền núi Như Xuân, Thanh Hóa.
Đã chọn khuôn viên hai nhà văn hóa của thôn, của xã để dựng lều lán.
Ngăn thành 60 phòng riêng biệt, phục vụ cách ly người về quê.
Trao đổi với báo chí, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Thanh Phong cho biết.
Hơn nửa tháng qua, có hơn 300 người xã Thanh Phong đi làm ăn xa, học tập trở về quê đón Tết.
Trong đó khoảng 200 người thuộc diện cách ly y tế 7 ngày tại nhà.
Nhưng vì nhà riêng không đủ điều kiện cách ly nên được cách ly tại khu vực lều láng.
Hoặc tại nhà văn hóa thôn.
Trước việc cách ly người dân về quê ăn Tết ở lều lán, nhiều độc giả thắc mắc.
Việc cách ly người về quê ăn Tết ở lều lán như ở xã Thanh Phong như vậy.
Đã phù hợp với quy định hay chưa.
Trao đổi về biện pháp cách ly y tế người làm ăn xa về quê ăn Tết.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn Trung tâm đáp ứng khẩn cấp.
Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam cho biết, theo quy định của Bộ Y tế và Nghị quyết 120.
Của chính phủ, thì trong trường hợp nếu địa phương bắt người dân cách ly.
Vào thời điểm này là chưa đúng.
Ông Phu cho biết, ngày 22 tháng 1, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân.
Các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương về việc tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân trong nước về quê nhân dịp Tết.
Trong đó, Bộ Y tế đề nghị hướng dẫn người dân về quê nhân dịp Tết Nguyên đán.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín, gồm thực hiện 5K.
Tự theo dõi sức khỏe, không phải cách ly y tế.
Nếu có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín như sốt, ho, khó thở v v.
Thì hạn chế tiếp xúc và hạn chế đi lại, thông báo ngay cho y tế địa phương.
Để được hướng dẫn xét nghiệm SARS-CoV-2 và xử trí theo quy định.
Theo ông Phu.
Bộ Y tế cũng quy định không chỉ định xét nghiệm, cách ly không cần thiết.
Mà chỉ xét nghiệm với những người có điều tra dịch tễ và chỉ cách ly F1 tại nhà.
Bên cạnh đó, về mặt khoa học, việc cách ly những người về quê ăn Tết.
Không bị nhiễm covid mười chín cũng không đúng.
Ngoài ra, về mặt xã hội gây phản cảm, sẽ tạo ra một số tiền lệ không hay.
Và gây dư luận không tốt.
Trao đổi về vụ việc này, trưa ngày 25 tháng 1.
Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân huyện Như Xuân Đinh Văn Phương cho biết.
Ủy ban nhân dân huyện không chỉ đạo hay có văn bản hướng dẫn xã Tam Phong.
Dựng lều lán cho người dân cách ly.
Sau khi nhận được thông tin, Ủy ban nhân dân huyện đã yêu cầu.
Ủy ban nhân dân xã Thanh Phong báo cáo sự việc nêu trên.
Ông Phương nói, xã Thanh Phong đã có báo cáo giải trình với huyện.
Là không được dựng lều láng lên để cách ly tập trung người dân về từ vùng dịch.
Những lều lán này đã được xã dựng lên từ đợt bùng phát dịch thứ tư.
Và sau đó xã đã sáng tạo để phục vụ người dân về quê từ vùng đỏ.
Nhưng nhà không đủ điều kiện cách ly theo quy định của Bộ Y tế.
Có thể đăng ký cách ly tại đây để không ảnh hưởng đến những người khác trong gia đình.
Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân huyện Như Xuân cho biết thêm.
Điều kiện cách ly y tế tại nhà đạt chuẩn theo quy định của Bộ Y tế đối với xã Thanh Phong.
Rất khó vì người dân địa phương không có phòng riêng, gia đình chủ yếu sinh hoạt chung.
Những gia đình nào có đủ điều kiện cách ly tại nhà hoặc muốn cách ly tại nhà.
Vẫn được chính quyền địa phương không bắt buộc toàn bộ người dân phải cách ly tại lán.
Ông Phương cho biết.
Huyện cũng đã có ý kiến chỉ đạo xã Thanh Phong phải thực hiện theo đúng tinh thần chỉ đạo của Bộ Y tế.
Văn bản của tỉnh Thanh Hóa và các chỉ đạo của huyện để thích ứng an toàn cho người dân.
Về quê ăn Tết an lành, bình an, không có chuyện dựng lều lán lên để cách ly bắt buộc.
Như vậy, theo xã Thanh Phong, việc chính quyền dựng liều lán là để tạo thêm cơ hội cách ly.
Cho những người dân về từ vùng đỏ nhưng không thể cách ly tại nhà.
Xã cũng sẽ tuyệt đối không bắt buộc mọi người dân về địa phương phải lựa chọn phương án này.
Việc cách ly người dân nghi ngờ nhiễm covid mười chín sẽ phụ thuộc vào các biểu hiện bệnh.
Và điều kiện cách ly của từng hộ gia đình tại xã.
Về mức độ dịch, Hà Nội vẫn đang đứng đầu cả nước với hàng trăm ca F0 mới mỗi ngày.
Khi F0 tại Hà Nội liên tục tăng cao, dịch vụ chăm sóc người mắc Covid được nhiều người tìm đến.
Chăm sóc người bệnh ở nhà, ở bệnh viện trở thành công việc tay ngang của nhiều người.
Đăng tải trên nhóm tìm người chăm sóc f tại nhà trên mạng xã hội.
Anh T T cho biết gia đình cần tìm người chăm sóc f.
Bà bị gãy chân không tự ăn uống đi lại được, anh Tê chia sẻ.
Bệnh viện yêu cầu người chăm bệnh là F hoặc F đã khỏi bệnh.
Gia đình chưa có ai F nên mong muốn tìm người chăm sóc cho bà, mức lương thỏa thuận.
Chị Hoàng Mai, quận Cầu Giấy, Hà Nội trước đây làm công việc tự do.
Từ khi Hà Nội bùng phát dịch, ca f tăng cao, chỉ bắt đầu nhận chăm sóc cho bệnh nhân f.
Theo chị Mai, người có nhu cầu chăm hộ này khá nhiều.
Chủ yếu là chăm ở viện, cũng có người cần chăm F tại nhà.
Điều kiện thường là phải test covid mười chín âm tính, trang phục bảo hộ.
Chị Mai nói, thông thường gia đình sẽ tự đưa ra chi phí, với bệnh nhân bình thường khoảng 2 triệu đồng một ngày.
Trong đó chi phí ăn uống mình tự chịu. Trong dịp Tết thì sẽ tăng hơn.
Chị Mai cũng thừa nhận chăm sóc cho f chắc chắn sẽ có nguy cơ lây nhiễm cao.
Thế nhưng dịch bệnh, tìm công việc cũng khó khăn.
Hơn nữa chị đã tiêm vaccine, tuân thủ hướng dẫn của bác sĩ.
Làm việc cũng hết sức cẩn thận nên đến giờ vẫn an toàn.
Vừa nhận chăm sóc f nặng, thở oxy tại bệnh viện do gia đình không vào chăm sóc được.
Chị Lan, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội chia sẻ, F cần được chăm sóc chủ yếu là những người cao tuổi.
Đi lại khó khăn nên đòi hỏi người chăm phải có sức khỏe tốt.
Chị xúc động chia sẻ, tôi thấy bài đăng trên mạng xã hội tìm người chăm F với giá 1,5 triệu đồng một ngày nên nhận.
Tôi chăm sóc cho cụ 5 ngày, cụ 96 tuổi rồi, lại có bệnh nền.
Ban đầu tôi không nghĩ việc chăm sóc lại khó khăn thế, thực sự rất vất vả.
Được cái cụ khá minh mẫn, dù chỉ mới tiếp xúc nhưng cụ rất quý tôi, biết ơn cô lắm, nghe cụ nói mà tôi trừng trừng.
Chạy xe ôm công nghệ tại Hà Nội, do dịch bệnh nên công việc của anh Gia Huy, 26 tuổi bị ảnh hưởng.
Thấy trên mạng xã hội tìm người chăm sóc F, anh nhận việc để kiếm thêm thu nhập.
Đến nay anh đã chăm sóc cho 4 F điều trị tại nhà với chi phí giao động từ 1 đến 1,5 triệu đồng một ngày.
Tùy thuộc vào từng thể trạng của người bệnh.
Anh Huy cho hay, tôi đã mắc Covid-19 và khỏi bệnh, tiêm đủ hai mũi.
Ban đầu làm công việc này tôi thấy khá khó khăn, bởi trước đây chưa làm bao giờ.
Với những bệnh nhân không đi lại được, tôi phải vệ sinh cho người bệnh, lau dọn đại tiện, tiểu tiện v v.
Với những người bệnh có thể đi lại được thì đỡ vất vả hơn.
Chủ yếu mình chăm sóc sinh hoạt hàng ngày, còn chuyên môn sức khỏe thì nhờ bác sĩ tư vấn.
Trong trường hợp bệnh nhân có chuyển biến sức khỏe thì liên hệ với bác sĩ để cấp cứu kịp thời.
Có người điều trị 1 đến 2 tuần là khỏi, có người cũng không qua được.
Dịch vụ chăm sóc f này có thể coi là một mũi tên trúng hai đích.
Khi vừa đỡ đần được gánh nặng chăm sóc f cho các gia đình.
Vừa tạo thêm nguồn thu nhập mới cho những người lao động bị ảnh hưởng công việc bởi Covid-19.
Có thể kiếm tiền trang trải những ngày Tết sắp tới.
Thưa quý vị và các bạn, kể từ khi dịch Covid-19 bùng phát ở Việt Nam,
Đã có không ít ca bệnh thay vì tích cực điều trị lại tìm mọi cách để trốn việc.
Gây áp lực dịch bệnh lên cộng đồng và ngành y tế vốn đã căng thẳng.
Dù việc làm của họ là khó chấp nhận, song họ đều gặp may khi vẫn còn có thể trở về viện điều trị.
Và có cơ hội sống sót.
Thế nhưng vận may đó đã không đến với một người đàn ông ở Tiền Giang.
Người này sau khi bỏ trốn khỏi trung tâm y tế đã được phát hiện đã tử vong ngoài ruộng.
Do suy hô hấp, tràn dịch màng phổi.
Ngày 24 tháng 1, Công an tỉnh Tiền Giang đã bàn giao hồ sơ bệnh nhân BVD sinh năm 1970.
Ngụ huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang, cho công an huyện Tân Phú Đông tiếp tục xử lý.
Theo thẩm quyền sau khi người này tử vong trong thời gian đang điều trị covid mười chín.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 23 tháng 1, người dân phát hiện ông Đi tử vong trên bờ ruộng.
Cách trung tâm y tế huyện Tân Phú Đông khoảng 100 mét nên báo công an.
Kết quả điều tra cho thấy ông D là bệnh nhân điều trị.
Covid mười chín từ ngày 14 tháng 1 tại trung tâm y tế huyện Tân Phú Đông.
Đến sáng ngày 23 tháng 1, bác sĩ phát hiện ông đê không còn tại bệnh viện nên truy tìm nhưng không thấy.
Nguyên nhân tử vong của ông D được kết luận là suy hô hấp, tràn dịch màng phổi mắc covid mười chín.
Đến nay vẫn chưa có kết luận vì sao ông đê lại bỏ trốn khỏi trung tâm y tế huyện Tân Phú Đông.
Tuy nhiên, hành động của ông là vô trách nhiệm với sức khỏe của bản thân và cộng đồng.
Để rồi phải trả bằng chính mạng sống của mình.
Trong tình hình dịch Covid-19 căng thẳng như hiện nay, ngoài nỗ lực của chính quyền, hệ thống y tế và các bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.
Bản thân người mắc bệnh cũng cần tích cực tham gia điều trị thì chúng ta mới có thể chữa khỏi cho nhiều người.
Chung tay đẩy lùi đại dịch.
Chúng tôi mong muốn những người bệnh có thể vững tâm, an lòng điều trị để không phải xảy ra những trường hợp đáng tiếc như ông Đê nữa.
Tiếp tục bản tin là một thông tin đáng buồn về một ca Covid-19 tử vong khác.
Thưa quý vị, tối ngày 24 tháng 1, một bệnh nhân COVID-19 ở Lào Cai được điều trị tại nhà, nhưng sau đó đã chuyển nặng và phải đưa vào viện cấp cứu.
Tại đây, người bệnh được ghi nhận đã tử vong khi bị suy hô hấp do biến chứng xơ phổi.
Tối ngày 24 tháng 1, Trung tâm phòng chống COVID-19 tỉnh Lào Cai đã thông tin chính thức về trường hợp bệnh nhân COVID-19 điều trị tại nhà đã tử vong.
Đó là một nữ bệnh nhân 83 tuổi, trú tại xã Khánh Yên Hạ, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
có mã số là bn một triệu bốn trăm mười ba nghìn sáu mươi hai
Bệnh nhân là F1 có con trai và con dâu nhiễm covid mười chín.
Đến ngày 11 tháng 12 năm 2021, bệnh nhân có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2 và được điều trị tại nhà.
Đến ngày 22 tháng 12 năm 2021, bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa huyện Văn Bàn.
Trong tình trạng bị suy hô hấp, viêm phổi, tăng huyết áp và được điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Đến ngày 23 tháng 1, bệnh nhân.
Tiếp tục xuất hiện các triệu chứng nặng hơn và hôn mê sâu.
Bệnh nhân tử vong lúc 8 giờ ngày 24 tháng 1 và được đưa đi hỏa táng tại Phú Thọ.
Bệnh nhân này chưa được tiêm vaccine, có tiền sử viêm cột sống, dính khớp, liệt hai chân nhiều năm.
Và nguyên nhân khiến bệnh nhân tử vong là do suy hô hấp, do biến chứng sơ phổi của bệnh COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, dịch bệnh tại Lào Cai đang có những diễn biến mới.
Phức tạp hơn khi tỉnh này đang chuẩn bị đón nhiều người dân trở về ăn Tết từ Trung Quốc.
Lào Cai yêu cầu người nhập cảnh từ Trung Quốc, trừ các chuyên gia, về địa phương ăn Tết phải xét nghiệm PCR.
Và tự cách ly 7 ngày tại nơi ở hoặc nơi cư trú.
Ngày 24 tháng 1, thông tin từ Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai cho biết.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai Giàng Thị Dung đã ký văn bản về triển khai biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với các trường hợp F1, người về từ vùng dịch và người nhập cảnh từ Trung Quốc trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần. Theo đó, người nhập cảnh.
Chuyên gia từ Trung Quốc nếu không có giấy chứng nhận xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ trước khi nhập cảnh.
Trừ trẻ em dưới 2 tuổi sẽ được test nhanh SARS-CoV-2.
Nếu kết quả âm tính, người nhập cảnh phải cách ly 7 ngày tại nơi ở hoặc nơi cư trú tính từ ngày nhập cảnh.
Người có chứng nhận PCR trong vòng 72 giờ trước khi nhập cảnh cũng phải cách ly 7 ngày tại nơi ở hoặc nơi cư trú tính từ ngày nhập cảnh.
Cũng theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai, các trường hợp F1 đã được tiêm đủ liều vaccine.
Khi về địa phương phải tự cách ly tại nơi ở hoặc nơi cư trú 7 ngày.
Sau đó tiếp tục theo dõi sức khỏe nên thêm 7 ngày.
Trong trường hợp F1 ốm, ho, sốt v v phải liên hệ ngay với cơ sở y tế.
Đối với người về từ vùng cam và vùng đỏ, nếu tiêm đủ vaccine thì tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày.
Nếu chưa tiêm đủ vaccine thì phải tự cách ly 7 ngày tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai yêu cầu người nhập cảnh, các F1, người từ vùng cam, vùng đỏ khi về địa phương ăn Tết.
Phải nghiêm túc tuân thủ nguyên tắc 5K phòng chống dịch covid mười chín.
Chính quyền các địa phương chịu trách nhiệm quản lý, theo dõi sức khỏe người tự cách ly tại nhà.
Đảm bảo theo yêu cầu phòng chống dịch.
Trong bối cảnh dòng người đi và về các tỉnh khó lường, chúng tôi khuyến cáo người dân hãy đề cao cảnh giác.
Và chủ động phòng chống dịch theo quy định từ chính quyền.
Vì một Tết Nhâm Dần và vì tương lai an lành, hạnh phúc cho tất cả chúng ta.
Xin được chuyển sang những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, cuộc di cư lớn nhất thế giới diễn ra ở Trung Quốc mỗi dịp Tết Nguyên đán.
Còn gọi là Xuân Vận, đã bắt đầu từ hôm 17 tháng 1 và kéo dài đến 25 tháng 2.
Nước này vừa tạo cơ hội cho người dân về quê ăn Tết, vừa duy trì các biện pháp chống dịch nhất định.
Bộ Giao thông Vận tải Trung Quốc cho biết, dự kiến khoảng 1,18 tỷ lượt hành khách đi lại trong đợt xuân.
vận kéo dài bốn mươi ngày năm nay tăng ba mươi năm sáu so với năm hai nghìn hai mươi một
6 so với năm 2021. Ưu tiên chính của chính quyền.
Là hạn chế dịch COVID-19 lây lan khi Tết Nguyên đán và Olympic Bắc Kinh cận kề.
Cuối tuần trước, người phát ngôn Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC Mễ Phong cho biết.
Trong bối cảnh người dân nước này đã bắt đầu đổ về quê ăn Tết, chính quyền các địa phương cần thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch theo phân loại, phân khu, tùy vào tình hình cụ thể.
Ông Mễ nói rằng chính quyền các địa phương không nên chống dịch đơn giản bằng cách áp dụng.
Một số chính sách chung cho tất cả các nơi, cũng như không nên áp thêm các biện pháp hạn chế quá mức.
Người phát ngôn NHC cũng nhấn mạnh các địa phương cần thực hiện tốt các biện pháp bốn sớm, tứ tảo.
Gồm phát hiện sớm, báo cáo sớm, cách ly sớm và điều trị sớm với số ca mắc covid mười chín.
Tuy nhiên, theo báo South China Morning Post, trong bối cảnh Tết Nguyên đán đang đến gần.
Sự bất mãn của công chúng đang tăng lên vì vẫn còn các địa phương áp dụng chính sách chống dịch không linh hoạt.
Gây chú ý những ngày qua là ông Đồng Hồng, lãnh đạo huyện Đan Thành thuộc tỉnh Hà Nam.
Ông bị lên án dữ dội sau khi dọa bất kỳ ai từ các khu vực nguy cơ cao hoặc trung bình đi về quê.
Đều sẽ bị cách ly và sau đó bị giam.
Trang Nhân dân Nhật Báo đã chỉ trích chính sách của huyện này thiếu cơ sở và nhấn mạnh.
Cần tôn trọng mong muốn về thăm gia đình của người dân.
Trong khi đó, một số tỉnh thành như Bắc Kinh, Thượng Hải, Chiết Giang đã ra thông báo.
Khuyến khích người dân địa phương ở yên tại chỗ trong dịp Tết Nguyên đán.
Thành phố Đông Quân ở tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc cho biết sẽ phát lì xì.
Tổng giá trị 500 triệu nhân dân tệ, 78,88 triệu đô, cho những người dân không phải nhân dân địa phương.
Chọn ở lại thành phố này ăn Tết.
Theo Tân Hoa Xã, mặc dù một số tỉnh thành của Trung Quốc như thủ đô Bắc Kinh và tỉnh Hà Nam.
Đã ghi nhận ca nhiễm biến thể Omicron và Delta trong cộng đồng.
Nhưng năm nay là đợt xuân vận thứ ba kể từ đầu đại dịch COVID-19 và nhà chức trách Trung Quốc.
Đã có kinh nghiệm nhiều hơn trong việc áp dụng các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt.
Ở những khu vực có lượng người qua lại cao.
Các cơ quan liên quan của Trung Quốc đã đưa ra nhiều biện pháp và sử dụng công nghệ mới.
Để cải thiện trải nghiệm của hành khách và phòng chống covid mười chín trong đợt xuân vận năm nay.
Các dịch vụ không tiếp xúc được đẩy mạnh để tạo ra môi trường đi lại an toàn cho hành khách.
Chẳng hạn số lượng thiết bị tự phục vụ tại nhà ga sẽ được tăng lên.
Ngoài ra, các cơ quan đường sắt Trung Quốc đã lên kế hoạch khẩn cấp phòng trường hợp dịch.
Bùng phát trong số phận, một số ga đường sắt và sân bay sẽ thiết lập các điểm.

các cơ quan đường sát nghiệm covid mười chín hai mươi bốn trên hai mươi bốn để hỗ trợ tốt hơn chuyến đi của khách hàng trong dịp này
Biến thể Omicron hiện là chủng virus corona nguy hiểm nhất do tốc độ lây lan nhanh đến chóng mặt.
Và những bí ẩn xung quanh nó.
Ở thời điểm hiện tại, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang phối hợp với đông đảo các nhà nghiên cứu.
Trên thế giới để hiểu rõ hơn về Omicron.
Và mới đây, giới chuyên gia đã nhận định siêu biến chủng Omicron có những đột biến rất hiếm gặp.
Khiến nó phát triển chống lại quy luật tự nhiên.
Trong khi các y tá và bác sĩ trên toàn cầu vật lộn với làn sóng COVID-19 lây nhiễm kỷ lục.
Do biến chủng Omicron, các nhà sinh học tiến hóa đang đặt ra câu hỏi về cách biến thể này bùng phát nhanh chóng.
Khi biến thể Omicron xuất hiện ở miền Nam châu Phi vào tháng 11 năm 2021.
Các nhà khoa học đã rất ngạc nhiên bởi cấu tạo gen của nó.
Omicron có số lượng đột biến so với chủng ban đầu nhiều kỷ lục, lên tới 53.
Trong một nghiên cứu công khai tuần trước, một đội ngũ nhà khoa học.
Quốc tế tiếp tục công bố những khám phá mới về chủng này.
Họ phát hiện ra Omicron có 13 đột biến rất hiếm khi được tìm thấy ở các dòng virus corona khác.
Về mặt lý thuyết, các đột biến này lẽ ra phải gây hại cho Omicron.
Nhưng khi chúng kết hợp lại cùng nhau, chúng lại tạo ra một số đặc điểm có lợi cho Omicron.
Giờ đây các nhà nghiên cứu đang cố gắng tìm ra cách Omicron đi ngược lại các quy luật tiến hóa bình thường.
Và sử dụng những đột biến này để trở thành siêu biến chủng áp đảo toàn cầu trong thời gian ngắn. Đột biến là một phần của virus corona.
Trong phần lớn năm 2020, các nhà khoa học nhận thấy rằng các virus SARS-CoV-2 có các đột biến.
Nhưng quá trình biến đổi diễn ra tương đối chậm cho tới cuối năm.
Sự xuất hiện của Alpha, Beta, Delta đã gây ra làn sóng bùng nổ toàn cầu.
Cuối năm 2021, Omicron xuất hiện với lượng đột biến tăng gấp đôi với các chủng khác.
Ngay sau khi Omicron xuất hiện, chuyên gia virus Debra Martin và các đồng nghiệp đã phát hiện.
Nó sở hữu một số đột biến giống như.
Delta hay các chủng khác, cho thấy chúng đã sống sót qua quy trình chọn lọc tự nhiên.
Nhưng khi quan sát protein đột biến trên bề mặt của Omicron, các nhà khoa học phát hiện ra những đặc điểm khác biệt.
Phần gai của Omicron có 30 đột biến, trong đó 13 đột biến được mô tả là rất hiếm gặp ở các virus corona khác.
Một số thậm chí chưa bao giờ xuất hiện trong hàng triệu mẫu virus SARS-CoV-2.
Do các nhà khoa học giải trình tự gen trong 2 năm qua.
Nếu một đột biến được xem là có lợi cho virus hoặc trung tính.
Thì nó thường sẽ xuất hiện nhiều trong các mẫu gen được giải trình tự.
Tuy nhiên, nếu nó hiếm khi xuất hiện, đó là dấu hiệu nó có thể gây hại cho virus.
Ngăn virus nhân lên, vì vậy nó mới không xuất hiện nhiều.
Tuy nhiên, Omicron lại đi ngược lại logic này.
Theo nghiên cứu, 13 đột biến lạ nếu đứng riêng rẽ có thể gây hại cho virus.
Nhưng chúng lại tạo thành ra ba cụm.
Mỗi cụm thay đổi một phần nhỏ của protein và mỗi cụm đều đóng vai trò trong việc tạo ra đặc tính khác biệt của Omicron.
Hai cụm trong số đó khiến cho kháng thể con người khó bám vào virus và đẩy nó ra khỏi tế bào.
Vì vậy, Omicron có khả năng lây lan nhanh ngay cả khi con người có kháng thể từ tiêm chủng hoặc từ việc mắc bệnh trước đó.
Omicron đã biến 13 đột biến bất lợi thành các có lợi dường như nhờ vào những điều kiện bất thường.
Một khả năng được nêu ra là Omicron có thể được ươm một thời gian dài trong cơ thể người.
Có hệ miễn dịch đặc biệt suy yếu, ví dụ bệnh nhân có.

Và nhân lên trong thời gian đó, làm gia tăng rủi ro sản sinh đột biến.
Trong kịch bản này, cơ thể cá nhân đó trở thành vườn ươm của Omicron.
Cho đến nay, biến chủng Omicron vẫn đang là một bí ẩn trong giới khoa học và y tế.
Từng nghiên cứu mới bóc tách được, nó đều sẽ trở thành chìa khóa quan trọng cho cánh cửa dẫn đến phương pháp điều trị.
Và phòng tránh hiệu quả nhất biến chủng này.
Song sau Omicron còn xuất hiện biến chủng nào khác hay không vẫn là một câu hỏi còn bỏ ngỏ.
Và chúng ta vẫn luôn phải nêu cao cảnh giác với virus corona trong tình hình mới.
Thưa quý vị, mới đây Hàn Quốc đã dự báo con số ca mắc mới cao nhất kể từ khi dịch bệnh bùng phát.
Ngoài ra, nước này cũng thông báo biến chủng Omicron trở thành biến thể lây nhiễm chính.
Và dự báo sẽ có một làn sóng bùng phát dịch bệnh mới khi thời điểm nghỉ Tết Nguyên đán đang đến gần.
Số ca mắc mới COVID-19 ở Hàn Quốc ngày.
tháng 1 dự kiến được ghi nhận ở mức 9.
Đây là con số cao nhất kể từ khi dịch bệnh bùng phát ở Hàn Quốc.
Theo cơ quan kiểm dịch và chính quyền địa phương.
Số ca mắc mới COVID-19 được xác nhận tính từ đến 21 h ngày 24 tháng 1.
Theo giờ địa phương là 7.700 ca, gần với mức cao nhất trước đó là 7.848 ca hôm ngày 15 tháng 12 năm 2021.
Tính đến giờ ngày 25 tháng 1, số ca bệnh mới ước tính sẽ vượt quá 8.
Cao gấp đôi so với.

Hàn Quốc đã xác nhận Omicron trở thành biến thể lây nhiễm chính ở nước này.
Và dự báo sẽ có một làn sóng bùng phát dịch bệnh mới khi thời điểm nghỉ Tết Nguyên đán đang đến gần. Ủy ban.
Phòng chống tai nạn và Quản lý An toàn Trung ương Hàn Quốc ngày 24 tháng 1 cho biết, tỷ lệ nhiễm biến thể Omicron.
ở nước này tính đến tuần thứ ba của tháng một năm hai nghìn hai mươi hai là năm mươi ba
2022 là 50,3%.
Số ca nhiễm Omicron tăng mạnh chủ yếu ở tỉnh Gyeonggi.
Và vùng Hồ Nam.
bao gồm thành phố gwangju tỉnh nam và bắc seoul
biến chủng omicron đang không ngừng làm gia tăng các ca nhiễm mới ở mọi quốc gia trên thế giới
Biến chủng Omicron đang không ngừng làm gia tăng các ca nhiễm mới ở mọi quốc gia trên thế giới.